Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa công bố bộ đề thi tham khảo Trung học phổ thông quốc gia năm 2019.
Bộ đề dựa trên cơ sở chương trình đã tinh giản trước đó, gồm các môn ngữ văn, bài thi khoa học tự nhiên, bài thi khoa học xã hội và bài thi ngoại ngữ.
Bộ Giáo dục cho biết, đề tham khảo thi Trung học phổ thông quốc gia 2020 phù hợp với việc tinh giản nội dung, làm cơ sở cho thầy trò yên tâm ôn luyện.
Các đơn vị chuyên môn đã tập trung rà soát, điều chỉnh để tránh trùng lặp nội dung giữa các môn học, hoạt động giáo dục.
Lựa chọn các chủ đề có thể tích hợp của từng môn học hoặc liên môn. Đề thi nhằm bảo đảm ngưỡng cơ bản để xét tốt nghiệp trung học phổ thông.
Và có độ phân hóa phù hợp để các cơ sở giáo dục đại học, giáo dục nghề nghiệp làm cơ sở cho tuyển sinh.